Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà. Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là thông tin về tình hình phòng chống dịch Covid-19 tại phía Nam.
Thành phố Cần Thơ có 6 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh thì từ giờ ngày 12 tháng 7.
Thành phố đã quyết định giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Tại hai quận là quận Ninh Kiều và quận Cái Răng.
Thời gian giãn cách tại hai quận của thành phố Cần Thơ là 15 ngày.
Người dân chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Phân xưởng nhà máy phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang.
Thực hiện khử trùng diệt khuẩn theo quy định.
Riêng các quận huyện còn lại áp dụng theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã cho phong tỏa chợ Tân An ở quận Ninh Kiều.
Khi phát hiện một người nghi mắc covid mười chín.
Và hai trường hợp mắc bệnh ở các địa phương khác có liên quan đến khu chợ này.
Qua xét nghiệm tầm soát các F1 liên quan.
Đã ghi nhận 7 mẫu gộp dương tính yếu.
Và 3 F1 là người thân của bệnh nhân dương tính sars cov hai.
Đến nay đã có nhiều tỉnh miền Tây Nam Bộ áp dụng giãn cách xã hội.
Trước tình hình lây nhiễm phức tạp, đặc biệt từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng từ giờ ngày 12 tháng 7.
Tỉnh Tiền Giang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Đối với 10 huyện thị thành phố.
Tỉnh Bạc Liêu quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với huyện Phước Long kể từ mười hai h ngày mười một tháng 7.
Tại An Giang, kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
thực hiện giãn cách xã hội theo chí thị mười năm
Trên toàn tỉnh áp dụng trong vòng mười năm ngày.
Ngày 10 tháng 7.
Ubnd tỉnh Đồng Tháp đã quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội đối với thành phố Sa Đéc.
Và các huyện Châu Thành, Lai Vung, Lấp Vò, Cao Lãnh.
Theo chỉ thị 16 trong vòng 15 ngày.
Kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
Thưa quý vị, trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Đang có khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Do đó khi mà dịch bệnh Covid 19.
Đang diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương giáp ranh với Đồng Nai.
Thì những ngày này ngành chức năng.
Và các doanh nghiệp đang tập trung cao độ.
Để thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Không để cho dịch xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn.
Công nhân bắt buộc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Và giãn cách trong quá trình làm việc.
Tại các phân xưởng.
Những biện pháp nghiêm ngặt được công ty trách nhiệm hữu hạn.
Daikin Việt Nam, khu công nghiệp Amata.
Thực hiện trong những ngày này.
Không để dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng đang chuẩn bị.
Thực hiện phương án để bố trí người lao động.
Ở lại trong nhà máy.
Về việc này thì Ủy ban tỉnh đã có cái chủ trương.
Và ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh.
Cũng đã tạo điều kiện.
Và chỉ đạo chấp thuận cho các doanh nghiệp.
Phải tuân thủ các cái điều kiện an toàn.
Khác, ví dụ như là.
An toàn phòng chống cháy nổ.
Rồi an toàn, bảo đảm.
Cho cái người cư trú tại doanh nghiệp.
Nó cũng phải đảm bảo cái điều kiện nơi ăn nghỉ.
Và vẫn phải đảm bảo cái việc cách ly.
Tiêm vắc xin, khai báo y tế.
Tức là người ta phải thực hiện.
Nó một cách đầy đủ hơn.
các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp
Cũng có nhân sự lên đến 600.000 người lao động.
Trước việc dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tại hai địa bàn giáp ranh với Đồng Nai.
Ngành chức năng cùng với sự đồng hành của doanh nghiệp.
Đang thực hiện các giải pháp quyết liệt.
Để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập.
Bảo đảm duy trì chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.
Đông lao động thì đối với những lực lượng lao động ngoài tỉnh.
Thì họ cũng đề nghị ở lại.
Và những chuyên gia ở lại.
Còn những cái trường hợp mà đi đi về về.
Cũng như Đồng Nai nó thật cần thiết.
Mà khi chủ doanh nghiệp đồng ý.
Thì chúng ta cũng chấp thuận trên cơ sở là.
Phải bảo vệ được cái vấn đề là an toàn vệ sinh.
Đặc biệt là chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu phối hợp.
Cùng với lại Sở Y tế và các cái ban ngành.
Khi được Ủy ban tỉnh chủ trì họp.
Chúng tôi cũng mạnh dạn đề xuất.
Giao cho các huyện, thành phố.
Là thành lập khoảng 120 cái tổ kiểm tra.
Ở cấp tỉnh, cấp huyện, ở cấp quận huyện là đấy.
Đến kiểm tra tất cả các doanh nghiệp.
Cái việc chấp.
Hành.
Quy định của Chính phủ.
Và của Bộ Y tế.
Cũng như là của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngoài việc triển khai quyết liệt.
các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Của ngành chức năng, sự đồng hành của doanh nghiệp.
Thì hơn lúc nào hết mỗi công nhân lao động.
Cần nâng cao hơn nửa ý thức thực hiện.
Các biện pháp phòng dịch tại nhà máy.
Nơi lưu trú và hạn chế việc di chuyển.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương đang là tâm dịch của đất nước.